Và cũng trong vụ nổ súng ngày 11 tháng 6 vừa qua tại tỉnh Đắk Lắk thì nhóm đối tượng gây án còn bắt cóc 3 người dân làm con tin.
Với những nỗ lực giải cứu của lực lượng công an thì cả ba con tin đã được trở về nhà an toàn.
Tại căn nhà nhỏ trong buôn Cơ Pung, xã Hòa Hiệp, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Chị Hơ Lơm Brong vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại giây phút nghe tin con trai bị bắt cóc.
Người phụ nữ này lại càng không thể ngờ các đối tượng phạm tội lại chính là người cùng chung đồng bào.
cảm ơn các con trở về cho mình nhé

Đêm ngày 11 tháng 6, sau khi tấn công trụ sở xã Ea Ktu, nhóm đối tượng đã bắn súng, đánh đập.
Uy hiếp 6 công nhân đang nghỉ tại lán trại cách Ủy ban nhân dân xã Ea Cơ Tu khoảng 500 mét.
Nhớ lại những giây phút kinh hoàng đó, Điểu Nguyên, Y Dĩ Prong và Y Dương Prong.
Công nhân bị bắt giữ làm con tin vẫn chưa hết hoảng sợ.
Nó bắn chết xong rồi cứ đi loanh quanh vườn cà phê.
Nếu mà về nó cũng bắn chết.
Nếu mà đi đâu hay là uống nước này nó cũng phải xin nó.
Không theo thì cũng chết, nên nó bắt đi theo.
Cũng run người chứ, nó bảo nó xông vô, nó bảo bắt ra ngoài hết.
Người như người tụi em đồng bào á thì nó bắt ra ngoài đường.
Còn ai người Kinh thì.
Để vô trong lán, nó dọa, nó ấy, nó dọa đánh đập.
Lúc gặp bên lực lượng là lúc đó là đã có cơ hội là được sống rồi.
Nhờ bên anh em công an lực lượng đã giải cứu giải thoát được về với gia đình, với con cái.
Mừng quá là mừng luôn á, ra chạy hỏi, chạy tới con là hỏi con á.
Hỏi con có bị người ta đánh không con, con có bị sao không?
Con.
Tôi không biết nói gì hơn, cho tôi cái sự cảm ơn, ngoài cảm ơn không biết nói gì hơn.